Sầu riêng là một loại trái cây thơm ngon, có hàm lượng chất sơ và đường cao.
Sầu riêng có chỉ số đường huyết trung bình là 58, có thể gây tăng đột biến lượng đường trong máu nếu dùng với số lượng lớn.
Bên cạnh đó, sầu riêng rất giàu chất chống oxy hóa và các hợp chất chống viêm.
Các hợp chất này có thể giúp giảm nguy cơ phát triển các biến chứng liên quan đến bệnh tiểu đường.
Như sơ vữa động mạch, bệnh thần kinh, bệnh thận và bệnh võng mạc.
Rất nhiều người thắc mắc, vậy người bệnh tiểu đường có ăn sầu riêng được hay không?
Các bác sĩ và chuyên gia dinh dưỡng cho biết câu trả lời là có, tuy nhiên người bệnh phải hạn chế ăn sầu riêng hàng ngày.
Theo khuyến cáo, bệnh nhân tiểu đường không nên ăn quá hai múi sầu riêng trên một ngày.
Trong sầu riêng có hàm lượng đường tự nhiên cao và chứa những loại đường đơn như fructose, glucose.
Khiến cho bệnh nhân tiểu đường có thể bị tăng lượng đường trong máu, thị lực có thể bị mờ và cảm thấy buồn nôn.
Ngoài ra, hàm lượng cali có trong sầu riêng có thể gây ra các vấn đề khác cho người bệnh thận.
Mặc dù người bệnh tiểu đường vẫn có thể ăn sầu riêng, tuy nhiên cần phải lưu ý một số điều dưới đây.
Để tránh gặp những tác dụng phụ ảnh hưởng đến sức khỏe sau khi ăn loại trái cây này.
Bạn nên ăn sầu riêng theo khẩu phần nhỏ.
Thời điểm thích hợp để ăn sầu riêng là giữa các bữa chính và đảm bảo rằng bạn chỉ có một hoặc hai múi sầu riêng trong thời gian đó.
Người cơ địa nóng nên hạn chế ăn sầu riêng để không bị nóng trong người.
Bạn tuyệt đối không nên ăn sầu riêng và uống rượu bia vì rất dễ gây ra tác dụng phụ như đẩy hơi, khó tiêu và nôn nao.
Bệnh tiểu đường là một loại bệnh có tính chất nghiêm trọng, cần phải được kiểm soát bằng cách thay đổi chế độ ăn uống.
Có rất nhiều quan điểm cho rằng người bệnh tiểu đường thì không nên ăn sầu riêng.
Vậy quan điểm này là đúng hay sai?
Theo các chuyên gia y tế, có thể hiểu rằng bệnh tiểu đường đo lượng đường thông qua các chỉ số insulin.
Loại hormone làm giảm lượng đường trong máu.
Bệnh tiểu đường xảy ra khi cơ thể không sản xuất đủ insulin hoặc không thể sử dụng insulin đúng cách.
Loại bệnh trên có thể dẫn tới những biến chứng nghiêm trọng như suy thận, mù lòa và phải cắt bỏ chi nếu không được kiểm soát.
Chế độ ăn kiêng cho bệnh nhân tiểu đường thường được hiểu là một chế độ ăn uống lành mạnh.
Người bệnh ăn những bữa ăn đều đặn, cân bằng khẩu phần ăn, lựa chọn nguyên liệu ngũ cốc nguyên hạt, protein nạc, trái cây và rau xanh.
Đồng thời còn phải chú ý ăn ít đường, chất béo và muối.
Sự khác biệt chính của người bị bệnh tiểu đường với những người bình thường nằm ở việc theo dõi lượng cáp, ví dụ như lượng đường.
Người bệnh tiểu đường chỉ có thể ăn tráng miệng, không ăn theo ý thích và khẩu phần phải vừa phải.
Người mắc bệnh tiểu đường vẫn có thể ăn sầu riêng, tuy nhiên còn phải chú ý ăn theo chế độ, mỗi ngày chỉ nên ăn tối đa hai múi sầu riêng.
Sầu riêng là loại trái cây rất giàu năng lượng, chỉ trong 100 g sầu riêng thì đã có tới 165 calo.
Bên cạnh đó, sầu riêng còn cung cấp chất đạm, chất béo bão hòa, chất xơ, cáp, natri. Ăn sầu riêng với lượng phù hợp sẽ rất tốt cho sức khỏe bởi chúng sẽ giúp giảm cholesterol xấu.
Sầu riêng chứa chất béo tốt và chính là chất béo này sẽ giảm cholesterol xấu, từ đó giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch và đột quỵ.
Ổn định huyết áp, bởi sầu riêng rất giàu kali nên ăn chúng sẽ giúp điều chỉnh huyết áp ổn định.
Hỗ trợ hệ miễn dịch. Sầu riêng rất giàu chất chống oxy hóa và vitamin. Ăn sầu riêng cũng sẽ giúp hỗ trợ hệ thống miễn dịch của cơ thể trước virus, vi khuẩn xâm nhập.
Thúc đẩy hệ tiêu hóa, sầu riêng rất giàu chất xơ, có tác dụng hỗ trợ tiêu hóa. Vitamin B1 và B3 có trong sầu riêng có thể chống thèm ăn và hỗ trợ hấp thu dinh dưỡng tốt hơn.
Bác sĩ Huỳnh Tấn Vũ, giảng viên khoa y học cổ truyền, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, sầu riêng là một loại trái cây khá độc đáo vì nó mang trong mình cùng lúc hai thái cực, đó là rất nhiều người yêu thích hoặc ghét đến tận cùng.
Người yêu thích sầu riêng thì thấy hương vị sầu riêng thật nồng nàn khó cưỡng, khó có thể từ chối được, ăn rồi sẽ thích và thành nghiện. Còn đối với những người không ưa thích sầu riêng thì sẽ cảm thấy cái mùi của sầu riêng rất khó ngửi hoặc mô tả như mùi hành tây thối.
Sầu riêng lạ lùng độc đáo là thế, nhưng có nhiều lợi ích đối với sức khỏe. Sầu riêng cung cấp nhiều loại vitamin, khoáng chất, có hàm lượng chất béo và calo cao hơn so với nhiều loại trái cây khác.
Một chén sầu riêng tươi hoặc sầu riêng để đông lạnh, cắt nhỏ, tương đương với 243 gram, cung cấp khoảng 357 calo, 3,6 gram protein, tương đương với hàm lượng protein trong một số loại trái cây nhiệt đới như mít, ổi, 66 gram carbon hydrate.
Trong đó có hàm lượng lớn là chất sơ 3,7 đến 19,97 gram đường.
Lượng đường trong sầu riêng xếp hạng chỉ số đường huyết là 49, thấp hơn so với những loại trái cây nhiệt đới khác như dưa hấu, đu đủ và dứa.
Cùng với 13 gram chất béo, nhưng đây là loại chất béo lành mạnh, có thể giúp cải thiện khả năng hấp thu chất dinh dưỡng, vitamin A, vitamin D, vitamin E và vitamin K.
Sầu riêng còn có nhiều vi chất tốt, sắt, phốt pho, vitamin C, folate, nhiều kali và maze, tốt cho sức khỏe của xương.
Ăn một chén sầu riêng, cơ thể sẽ được cung cấp khoảng 38% lượng vitamin B6, 80% vitamin C, 25% đồng, 61% thiamin, 30% kali, 18% magie và 39% lượng mangan.
Bên cạnh đó, sầu riêng còn cung cấp 22% folate, 13% niacin một người cần mỗi ngày.
Sầu riêng là loại trái cây rất giàu năng lượng, chỉ trong 100 g sầu riêng đã có tới 165 calor.
Bên cạnh đó, sầu riêng còn cung cấp chất đạm, chất béo bão hòa.

Ăn sầu riêng với lượng phù hợp sẽ rất tốt cho sức khỏe bởi chúng sẽ giúp giảm cholesterol xấu, ổn định huyết áp, hỗ trợ hệ thống miễn dịch, thúc đẩy hệ tiêu hóa.
Lợi ích từ sầu riêng mang đến cho sức khỏe bao gồm.
Một, hỗ trợ tiêu hóa.
Sầu riêng có hàm lượng chất xơ cao, rất cần thiết cho chức năng của hệ thống trong cơ thể, đặc biệt là hệ thống tiêu hóa, giúp giảm tình trạng như táo bón, tắc nghẽn trong ruột.
Các vấn đề như trướng bụng, đầy hơi, ợ chua, chuột rút hoặc khó tiêu có thể được giảm bớt.
Ăn sầu riêng thường xuyên có thể giúp cải thiện quá trình tiêu hóa.
Sức khỏe tim mạch.
Sầu riêng có thể hỗ trợ sức khỏe tim mạch.
Chất xơ của nó sẽ giúp giảm lượng cholesterol trong máu bằng cách loại bỏ cholesterol LDL, cholesterol xấu ra khỏi cơ thể.
Ăn sầu riêng sẽ giúp loại bỏ cholesterol xấu dưới dạng chất thải trước khi nó có thể gây ra bất kỳ tổn thương nào cho hệ thống tim mạch dưới dạng tích tụ mảng bám.
Giảm huyết áp.
Sầu riêng rất giàu kali và là một phần không thể thiếu trong quá trình cân bằng muối, chất lỏng ở trong khắp tế bào cơ thể.
Giúp cho các mạch máu có thể thư giãn, giảm căng thẳng cho hệ thống tim mạch và giảm nguy cơ phát triển như bệnh xơ vữa động mạch, đau tim và đột quỵ. Chống lão hóa. Sầu riêng có đặc tính chống oxy hóa bắt nguồn từ vitamin và thành phần hóa học hữu cơ. Ăn sầu riêng có thể giúp thúc đẩy bạn loại bỏ các gốc tự do có hại, làm giảm nguy cơ lão hóa sớm và duy trì sự xuất hiện của các triệu chứng như nếp nhăn, đốm đồi mồi, thoái hóa điểm vàng, rụng tóc, rụng răng, viêm khớp và đau.
Tryptophan, axit amin quan trọng trong giấc ngủ, khi đi vào não.
Sẽ được chuyển đổi thành serotonin, mang lại cảm giác thư giãn và hạnh phúc. Ăn sầu riêng sẽ giúp bạn ngủ ngon hơn. Sầu riêng cũng chứa một loại axit amin tương tự như vậy.
Cải thiện sức khỏe của xương.
Sầu riêng là một nguồn cung cấp maze, kali, mangan và đồng tuyệt vời.
Tất cả đều đóng vai trò không thể thiếu trong việc phát triển và duy trì sức mạnh của tổng thể, sự bền vững của xương.
Kali làm tăng hiệu quả hấp thu chất dinh dưỡng của các tế bào, đồng thời cải thiện sức khỏe của xương.
Những khoáng chất thiết yếu có trong sầu riêng sẽ giúp ngăn ngừa sự phát triển của bệnh loãng xương.
Điều trị chứng thiếu máu. Sầu riêng chứa một số khoáng chất khác nhau, bao gồm cả hàm lượng axit folic cao, là một thành phần thiết yếu trong việc sản.
Hồng cầu. Ngoài ra, sầu riêng còn là nguồn cung cấp sắt và đồng, hai thành phần thiết yếu của tế bào hồng cầu, giúp hỗ trợ các triệu chứng thiếu máu, có thể giảm bớt như khó tiêu, đau nửa đầu, mệt mỏi và lo lắng. Sầu riêng là loại trái cây giàu dinh dưỡng, tuy nhiên ăn cần phải có liều lượng phù hợp. Người thừa cân béo phì nên hạn chế không nên ăn quá nhiều loại trái cây này. Mặc dù sầu riêng không chứa cholesterol hoặc chất béo không lành mạnh, tuy nhiên loại trái cây này vẫn chứa rất nhiều calo.
Mỗi một quả sầu riêng nặng khoảng 602 gram, có khoảng 885 calo.
Điều này tương ứng với khoảng 44% trong số 2.000 calo hàng ngày được khuyến nghị cho một người trưởng thành.
Những người mắc bệnh đái tháo đường không nên ăn quá nhiều sầu riêng bởi sầu riêng có nhiều đường fructose và gluco.
Thừa những loại đường này có thể gây ra những triệu chứng như mở mắt và buồn nôn.
Theo quan điểm của y học cổ truyền, sầu riêng được coi là loại thực phẩm có tính nhiệt.
Ăn quá nhiều sẽ xảy ra tình trạng nóng trong và xuất hiện các triệu chứng ngộ độc.
Vì vậy, người có thể trạng nóng, táo bón nặng không nên ăn sầu riêng.
Sầu riêng chứa hàm lượng kali dồi dào, ăn nhiều sẽ gây ứ động kali trong cơ thể.
Vì vậy, người mắc bệnh thận và bệnh tim nên hạn chế ăn sầu riêng.
Nếu ăn quá nhiều sầu riêng có thể làm dối loạn nhịp tim.
Người cao tuổi cũng cần phải hạn chế ăn sầu riêng.
Trong sầu riêng có chứa một hợp chất ở trong thịt sầu riêng có nguy cơ gây táo bón và tắc ruột.